Tên của công dân Việt Nam và người không quốc tịch thường trú tại Việt Nam phải bằng tiếng Việt hoặc tiếng dân tộc khác của Việt Nam, không được đặt tên bằng số, bằng một ký tự mà không phải là chữ. Họ tên của một người không được vượt quá 25 chữ cái.
Theo các đại biểu, trước tình trạng văn hóa lai căng du nhập vào Việt Nam, nếu không quy định khống chế như vậy sẽ ảnh hưởng đến văn hóa truyền thống dân tộc.
Một vấn đề nữa được các đại biểu quan tâm thảo luận chính là quy định về việc chuyển đổi giới tính.
Theo quy định, nhà nước không thừa nhận việc chuyển đổi giới tính. Trường hợp cá nhân đã chuyển đổi giới tính thì có quyền yêu cầu cơ quan nhà nước có thẩm quyền thay đổi hộ tịch và có các quyền nhân thân khác.
Nhiều ý kiến cho rằng nếu đã không thừa nhận việc chuyển đổi giới tính thì cũng không cho phép được thay đổi hộ tịch và các quyền nhân thân khác theo giới tính mới.
Cũng trong chiều nay, Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết về quyết toán ngân sách nhà nước năm 2013 và thảo luận ở hội trường về dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật kế toán.
Ngày mai thứ Năm, 11 tháng 6, Quốc hội họp phiên toàn thể tại hội trường về phiên chất vấn và trả lời chất vấn. Phiên họp sẽ được tường thuật trực tiếp để cử tri và đồng bào cả nước theo dõi.
Tập trung xác lập các kế hoạch nghiệp vụ, đánh trúng, đánh đúng, kiên quyết triệt xóa các tổ chức, tụ điểm buôn lậu, làm hàng giả, đó là yêu cầu của Đại tướng Trần Đại Quang.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an tại lễ công bố quyết định thành lập Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm buôn lậu thuộc Tổng cục Cảnh sát vừa được tổ chức vào chiều nay tại Hà Nội.
Đến dự lễ trao giải có đồng chí Thượng tướng Đặng Văn Hiếu, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Thường trực Bộ Công an.
Đồng chí Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Trung tướng Bùi Quang Bền, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Sau 5 khu vực tại vòng sơ khảo, 12 đoàn nghệ thuật xuất sắc nhất đã được lựa chọn với gần 400 diễn viên và 65 tiết mục về dự chung khảo hội diễn.
Chương trình nghệ thuật của các đoàn đã mang lại sự đa dạng về thể loại, đa dạng về chủ đề và tuân thủ thể lệ của cuộc thi.
Tại đêm chung khảo, những chiến sĩ công an đã thể hiện các tác phẩm âm nhạc một cách xuất sắc.
Đã để lại ấn tượng tốt đẹp trong lòng công chúng yêu nhạc về hình ảnh người chiến sĩ công an trên sân khấu.
Đây cũng là những đóa hoa tươi thắm mà các cán bộ chiến sĩ công an dâng lên Đảng, Bác Hồ kính yêu.
Với chặng đường 70 năm vẻ vang xây dựng, chiến đấu và trưởng thành của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Kết quả sau 2 ngày tranh tài sôi nổi, giải nhất toàn đoàn đã thuộc về Đoàn Nghệ thuật Công an thành phố Hà Nội và Công an tỉnh Quảng Trị.
Ngoài ra, ban tổ chức cũng đã trao giải cho các tiết mục xuất sắc tại vòng chung khảo hội diễn.
Sáng nay tại Hà Nội, Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân đã tổ chức Đại hội thi đua vì an ninh Tổ quốc giai đoạn 2019.
Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu tại đại hội.
Cùng dự còn có lãnh đạo các tổng cục, bộ tư lệnh, cục, vụ, viện, học viện, các trường công an trực thuộc Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân.
Trong 5 năm qua, Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân đã chủ động tham mưu, hướng dẫn chỉ đạo xây dựng nhiều phong trào thi đua trong các đơn vị, các học viện trường Công an Nhân dân.
Với nhiều cách làm sáng tạo, đổi mới về nội dung, hình thức phong trào thi đua đã tạo nhiều sự chuyển biến rõ nét trong nhận thức và hành động của từng cán bộ chiến sĩ, giáo viên, công nhân viên chức và học viên.
Đẩy mạnh phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc gắn với thực hiện phong trào Công an nhân dân thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy.
Các cuộc vận động, thi đua khác đã góp phần xây dựng tổ chức Đảng, xây dựng lực lượng, đoàn thể quần chúng trong sạch, vững mạnh.
Từ đó đã xuất hiện nhiều nhân tố mới, mô hình hay, các gương điển hình tiên tiến, tạo sự chuyển biến tích cực trong các lĩnh vực công tác.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Bùi Văn Nam biểu dương những thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc trong 5 năm qua của Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân.
Thời gian tới, Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân cần tiếp tục đẩy mạnh các phương hướng, nhiệm vụ trọng tâm, đưa phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc giai đoạn 2015-2020 lên một tầm cao mới.
Thứ trưởng cũng nhấn mạnh công tác báo chí thông tin tuyên truyền cần phải được đẩy mạnh, tạo không khí thi đua sôi nổi, tăng cường công tác xây dựng, bồi dưỡng, đào tạo năng lực, trình độ của đội ngũ cán bộ chiến sĩ, phát huy tính khoa học, chủ động trong xây dựng phong trào thi đua.
Kết luận đại hội, Trung tướng Trần Bá Thiều, Tổng cục trưởng Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân tiếp thu ý kiến chỉ đạo của đồng chí Thứ trưởng.
Cụ thể hóa ý kiến chỉ đạo bằng những chương trình, kế hoạch với các nội dung, giải pháp trong triển khai phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc giai đoạn 2015-2020 với khẩu hiệu thi đua nắm chắc tình hình, tham mưu chính xác, hành động quyết liệt, giành chiến thắng toàn diện.
Cũng tại đại hội, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thứ trưởng Bùi Văn Nam đã trao huân chương quân công hạng 3 đối với Thiếu tướng Trương Gia Long, Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân, Giám đốc Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Tặng bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an cho 5 tập thể, 5 cá nhân đã có thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc giai đoạn 2010-2015 và 16 tập thể, 16 cá nhân đã được tặng bằng khen của Tổng cục Chính trị Công an nhân dân đã có thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc giai đoạn
Tối nay tại Hà Nội, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã long trọng tổ chức lễ đón nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng 3 cho Đoàn Thanh niên Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Đến dự có Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trong những năm qua, Đoàn Thanh niên Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã không ngừng phấn đấu trưởng thành, đưa công tác đoàn và phong trào thanh niên phát triển mạnh mẽ cả về bề rộng và chiều sâu.
Khẳng định xứng đáng vị trí, vai trò nòng cốt, xung kích của thanh niên trong thực hiện nhiệm vụ chính trị của đơn vị, góp phần vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thứ trưởng Lê Quý Vương đã trao huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng 3 cho Đoàn Thanh niên Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Đây là niềm tự hào chung của lực lượng cảnh sát cơ động anh hùng, là sự ghi nhận của Đảng, Nhà nước đối với những thành tích, cống hiến của Đoàn Thanh niên Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Thực hiện chương trình công tác đoàn và phong trào thanh niên năm 2015 hướng tới kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam, 90 năm ngày báo chí cách mạng Việt Nam.
Chiều nay, Ban chấp hành đoàn cơ sở Trung tâm Phát thanh Truyền hình Điện ảnh Công an Nhân dân đã tổ chức lễ khai mạc giải bóng đá mini tranh cúp truyền hình Công an Nhân dân lần thứ tư năm 2000.
Tham dự giải bóng đá ANTV Cup năm nay có 8 đội bóng đến từ 11 chi đoàn, các phòng ban của Trung tâm Phát thanh Truyền hình Điện ảnh Công an Nhân dân và Thanh tra Bộ Công an.
Các trận đấu được thi đấu theo thể thức đá vòng tròn tính điểm, chia thành hai bảng.
Ngày sau lễ khai mạc, 4 cặp đấu đã được khởi tranh: đội quay phim gặp đội thanh tra Bộ Công an, đội thời sự gặp đội kỹ thuật 2, đội hậu cần với đội kỹ thuật 1 và đội liên quân 1 gặp đội liên quân 2.
Đây là hoạt động thường niên của Đoàn Thanh niên Trung tâm Phát thanh Truyền hình Điện ảnh Công an Nhân dân nhằm nâng cao tinh thần đoàn kết, góp phần đẩy mạnh phong trào thể dục thể thao trong đoàn viên thanh niên và tạo cơ hội giao lưu, học hỏi, trao đổi kinh nghiệm giữa các đơn vị trong lực lượng Công an Nhân dân.
Tổng kết phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc giai đoạn 2010-2015, lực lượng công an tỉnh Lâm Đồng đã xuất hiện nhiều điển hình tiên tiến trẻ trung và năng động.
Một trong những tấm gương ấy là Thượng úy Bùi Hoài Văn, Phó đội trưởng đội tham mưu trại tạm giam Công an tỉnh. Năm.
2007, sau khi tốt nghiệp Đại học Cảnh sát Nhân dân, đồng chí Bùi Hoài Văn được tổ chức phân công làm cán bộ quản giáo trại tạm giam Công an tỉnh Lâm Đồng.
Là cán bộ trẻ, Thượng úy Bùi Hoài Văn đã luôn ra sức phấn đấu, rèn luyện, học hỏi kinh nghiệm của các đồng chí đi trước để hoàn thành nhiệm vụ một cách xuất sắc nhất.
Trong quá trình làm quản giáo thì bắt buộc người cán bộ.
Phải có tâm trong công tác nghề nghiệp và phải thường xuyên học hỏi, trau dồi kinh nghiệm những đồng chí đồng đội đi trước thì mới có thể hoàn thành được tốt các nhiệm vụ được giao.
Trong công việc, Thượng úy Bùi Hoài Văn xác định rõ, thực hiện đúng các quy định của pháp luật trong công tác giam giữ.
Không để xảy ra việc trốn trại, thông cung, không có hiện tượng chống phá hay tình trạng đầu gấu, đại bàng trong buồng giam.
Phục vụ tốt cho công tác điều tra, truy tố, xét xử, thi hành án.
Đồng thời thực hiện đúng các quy định cho cơ quan thi hành án.
Dân sự, văn phòng luật sư, tổ chức trợ giúp pháp lý đến làm việc tại đơn vị.
Hoài là một đồng chí cán bộ nữ trẻ năng nổ nhiệt tình.
Thời gian qua, đồng chí là một tấm gương về cái phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc của đơn vị.
Cũng như trong lực lượng cảnh sát của ngành và đã được dự hội nghị tiên tiến của Bộ.
Thể hiện rõ cái năng lực cán bộ có triển vọng.
Trong năm qua thì 2 năm qua đơn vị là đơn vị đạt đơn vị quyết thắng.
Thì có một phần của công tác tham mưu.
Trong đó có nỗ lực của bản thân đồng chí Văn.
Bên cạnh đó, Thượng úy Bùi Hoài Văn cũng luôn năng động và thể hiện rõ vai trò của mình.
Trong phong trào đoàn cũng như phong trào của hội phụ nữ.
Chị đã góp phần đem lại thành công cho nhiều hội thi mà đoàn thanh niên và hội phụ nữ công an Lâm Đồng tham gia.
Đặc biệt bằng tâm huyết, sức trẻ, Thượng úy Bùi Hoài Văn đã vinh dự nhận danh hiệu.
Điển hình tiên tiến phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc giai đoạn hai nghìn mười chín.
Đây chính là động lực.
Là nguồn động viên lớn để Thượng úy Bùi Hoài Văn tiếp tục gặt hái được nhiều thành công hơn nữa.
Trong sự nghiệp mà mình đã chọn.
Bản tin tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Tại khu vực biên giới huyện Phôn Thong, tỉnh Luông Pha Băng, Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Giáp đồn biên phòng cửa khẩu Hủy Phước, tỉnh Điện Biên, Việt Nam.
Lực lượng phòng chống tội phạm ma túy biên phòng tỉnh Điện Biên.
Phối hợp với đoàn đặc nhiệm miền Bắc, Cục Phòng chống tội phạm ma túy.
Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng, Công an tỉnh Điện Biên và An ninh tỉnh Luông Pha Băng Lào.
Đã bắt giữ hai đối tượng về hành vi vận chuyển 41 bánh heroin.
Hai đối tượng bị bắt giữ gồm Mây Hờ sinh năm 1978, trú tại bản Song Say, huyện Luông Pha Băng.
Và đối tượng Phà Dành Giang sinh năm 1988, trú tại bản Bắc Khăn, huyện Sương Ngân, tỉnh Luông Pha Băng, Lào.
Tăng vật thu tại chỗ là 41 bánh heroin, khám xét nhà hai đối tượng, thu hai xe bán tải và một số vật chứng liên quan khác.
Lực lượng biên phòng và công an tỉnh Điện Biên đã bàn giao đối tượng, tang vật cho an ninh tỉnh Luông Pha Băng.
Lào tiếp tục điều tra mở rộng.
Tại Nghệ An và Hải Dương, lực lượng công an cũng vừa triệt phá đường dây vận chuyển ma túy trên địa bàn.
Bắt giữ các đối tượng có liên quan, thu giữ một số lượng lớn ma túy tổng hợp.
Khoảng 12 h 30 phút ngày mười tháng 6, trước cổng bệnh viện Đa khoa Nghệ An thuộc địa phận xã Nghi Phú, thành phố Vinh.
Lực lượng công an tiến hành bắt giữ đối tượng Vi Văn Luật, trú tại xã Cam Muội, huyện Quế Phong.
Khi đối tượng điều khiển xe máy mang theo ma túy được giấu hai lớp phía trong túi quần.
Qua kiểm tra phát hiện có 3 túi ni lông màu xanh, bên trong có 700 viên ma túy tổng hợp.
Mở rộng chuyên án, cơ quan công an tiến hành bắt khẩn cấp thêm một đối tượng là Già Bá Thái, trú tại huyện Tương Dương.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận số ma túy trên được Thái lấy từ Tương Dương mang xuống địa bàn thành phố Vinh.
Đưa cho Luật đi tiêu thụ. Hiện vụ việc đang được cơ quan công an mở rộng điều tra.
Vào lúc 17 h 10 phút ngày 9 tháng 6, tại nhà riêng của Lê Hoàng Tuấn ở xã Nguyên Giáp.
Công an huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương bắt quả tang khi Tuấn đang bán trái phép hai túi.
Chứa các hạt tinh thể dạng cục màu trắng cho một đối tượng trên địa bàn.
Khám xét trong người và nơi ở của Tuấn, lực lượng công an phát hiện thêm 10 gói ma túy và một số dụng cụ có liên quan.
Toàn bộ số ma túy lực lượng công an thu giữ được đều là ma túy tổng hợp, có tổng trọng lượng 86,42.
Hai gam. Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm.
Rõ. Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương phối hợp với công an huyện Phú Giáo.
Vừa khám phá nhanh và bắt giữ hai đối tượng phá kết trộm cắp gần 1,7 tỷ đồng.
Các đối tượng bị bắt gồm Bùi Văn Phú, trú tại tỉnh Đắk Lắk và Kiều Quốc Đạt, trú tại huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương.
Hai đối tượng này đều là thủ kho của công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại Toàn Năng, chuyên thu mua mủ cao su.
Vào khoảng 3 giờ sáng ngày 8 tháng 6 năm 2015, Phú và Đạt đột nhập vào phòng kế toán nơi để kết sắt của công ty.
Rồi dùng dụng cụ phá kết sắt, lấy trộm số tiền là gần 1,7 tỷ đồng, sau đó đem giấu tại kho mủ cao su của công ty.
Nhận được tin báo, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đã nhanh chóng tiếp cận hiện trường, tiến hành các biện pháp nghiệp vụ để truy xét vụ việc.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình. Sáng.
Ngày 10 tháng 6 năm 2015, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đã tiến hành trao trả số tiền gần 1,7 tỷ đồng bị trộm cho đại diện công ty Toàn Năng.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, khoảng 12 giờ trưa nay, hơn 40 nữ công nhân của công ty Lifeline Việt Nam có trụ sở trên địa bàn phường Trường Thạnh, quận 9.
Trong lúc đang nghỉ trưa đã phải nhập viện vì có biểu hiện chóng mặt, buồn nôn do ngửi phải khí độc.
Trong khi đang ăn trưa tại nhà ăn ở tầng 1, hàng trăm công nhân của công ty ngửi thấy mùi.
Từ tầng 2 của tòa nhà. Sau đó khi đang nghỉ trưa tại phòng tập thể, nhiều công nhân bị đau đầu, chóng mặt, buồn nôn, chân tay bùn rùn.
Hơn 40 công nhân lần lượt được chuyển đến Bệnh viện quận 9 và Bệnh viện Quân dân Y miền Đông để cấp cứu.
Theo bác sĩ Nguyễn Tiến Dũng, trưởng khoa cấp cứu Bệnh viện Đa khoa quận 9 cho biết.
Có thể những công nhân này bị ngộ độc hóa chất chứ không phải là ngộ độc thực phẩm.
Hiện tại sức khỏe các công nhân đã ổn định. Trung tâm Y tế Dự phòng quận 9 cũng đã đến lấy mẫu thức ăn, điều tra nguyên nhân vụ ngộ độc.
Thưa quý vị, thực trạng ô nhiễm môi trường tại các bãi rác tồn tại đã lâu nhưng chưa có biện pháp xử lý hiệu quả.
Đã và đang là vấn đề bức thiết cần được giải quyết kịp thời để đảm bảo môi trường sống trong sạch.
Từ cuối năm 2014 đến nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang đã liên tiếp có những văn bản chỉ đạo các ngành chức năng.
Và các địa phương vào cuộc để xóa bỏ các điểm tồn lưu rác. Tuy nhiên, đến thời điểm này thì vẫn còn một số địa phương chưa thể xử lý dứt điểm.
Và như vậy, trung bình mỗi ngày vẫn còn gần nửa trong số 550 tấn rác thải mặc nhiên tồn tại tự do, không được xử lý trên địa bàn.
Người dân nơi đây tiếp tục sống chung với rác.
Theo thống kê của Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bắc Giang, hiện nay trung bình mỗi ngày có khoảng 550 tấn rác thải ra môi trường.
Nhưng đó chỉ có khoảng hơn nửa được thu gom và xử lý.
Vậy một nửa còn lại đi đâu?
Và câu trả lời, rác thải được vứt ra lề đường, xuống kênh mương, ao hồ, rác chồng lên rác.
Theo thời gian, rác cứ ngày một đầy lên.
Mức độ ô nhiễm thế nào chưa ai đo đếm được, nhưng chắc chắn một điều.
Người dân sống quanh những khu vực này là những người hàng ngày phải sống chung với rác.
Thế là cứ phải đổ ở đây này.
Ôi dồi ôi, chết bẩn lắm nhưng mà làm thế nào được.
Giờ dân cũng cứ đề nghị sang mắc nhưng mà không biết là làm thế nào được.
Cứ đổ ở đây mấy năm rồi nó như thế.
Rác thải sinh hoạt không được phân loại, đổ trực tiếp ra môi trường.
Không có lò đốt rác, đảm bảo công nghệ.
Thiếu các điểm tập kết rác tập trung nên rác thải chậm được thu gom, xử lý, tồn đọng ngày này qua ngày khác.
Thậm chí có cả những địa phương đã có bãi rác tập trung.
Thế nhưng các điểm tồn lưu rác.
Vẫn không được xử lý rứt điểm.
Chắc là tôi cũng thấy cái bãi rác này hình thành đây từ lâu lắm rồi.
Thế mà ảnh hưởng đến môi trường của bà con, mùi hôi thối nó bốc lên, mùa nắng thì không chịu được.
Mà nó ảnh hưởng khắp đến toàn thể, bây giờ kiến nghị đến Đảng và nhà nước.
Giúp cho cái bãi rác này chuyển đi chỗ khác để cho bà con có môi trường cho nó sạch sẽ trong lành.
Theo kế hoạch của Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang.
Các huyện, thành phố phải xóa bỏ hết những điểm tồn lưu rác.
trước ngày ba mươi một tháng ba năm hai nghìn mười năm
Thế nhưng đến thời điểm đó mới có 3 đơn vị hoàn thành kế hoạch.
Trong tháng 4, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh đã tiếp tục đề nghị với Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Có văn bản chỉ đạo các huyện, thành phố tiếp tục duy trì và thực hiện tốt việc xử lý rác thải.
Theo văn bản này, các huyện, thành phố chưa hoàn thành phải nghiêm túc rút kinh nghiệm.
Khẩn trương xử lý triệt để những bãi rác không đúng quy định.
Báo cáo Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh trước ngày 30 tháng 5.
Tuy nhiên đến thời điểm này đã là trung tuần tháng 6.
Nhưng rõ ràng, việc xử lý các điểm tồn lưu rác lại một lần nữa không về đích theo đúng hẹn.

có văn bản chỉ đạo các huyện thành phố tiếp tục duy trì và thực hiện tốt việc xử lý rác thải
Rõ ràng bên cạnh vai trò của chính quyền địa phương.
Thì ý thức của người dân trong việc tham gia giữ gìn vệ sinh môi trường là rất quan trọng.
Nếu như không biện pháp xử lý nghiêm đối với những trường hợp đổ rác ra môi trường không đúng quy định.
Thì chẳng mấy chốc sẽ lại xuất hiện.
Tình trạng bắt cóc bỏ đĩa, xóa bãi rác này lại mọc lên bãi rác khác.
Thông tin về dịch bệnh MERS-CoV.
Trước diễn biến của dịch, Cục Y tế Bộ Công an đã chỉ đạo các cơ sở y tế trong toàn lực lượng công an nhân dân.
Thực hiện nghiêm kế hoạch phòng chống bệnh dịch của Bộ Công an.
Sẵn sàng có các tình huống ứng phó với dịch MERS-CoV.
Thiếu tướng Nguyễn Tiến Dẫn, Cục trưởng Cục Y tế Bộ Công an cho biết.
Một trong các nhiệm vụ quan trọng của các cơ sở y tế trong lực lượng công an nhân dân là làm tốt công tác giám sát, phát hiện các trường hợp nghi ngờ.
Do đó, các đơn vị công an làm nhiệm vụ tại các cửa khẩu đều phải phối hợp cùng với các lực lượng chức năng.
Thực hiện kiểm tra sàng lọc nhằm phát hiện các trường hợp nghi ngờ tại cửa khẩu.
Để ứng phó với dịch bệnh MERS-CoV, các bệnh viện, bệnh xá trong lực lượng công an nhân dân.
Chuẩn bị đầy đủ trang thiết bị, phương tiện, thuốc men, hóa chất, khu vực cách ly, các biện pháp phòng chống.
Ngay khi phát hiện các bệnh đầu tiên, tổ chức tốt việc tiếp nhận, cách ly, điều trị bệnh nhân, hạn chế tử vong.
Ngoài trách nhiệm bảo vệ sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ công an, y tế các đơn vị còn phải làm tốt công tác giám sát.
Tại cộng đồng và tại cơ sở y tế với các trường hợp nghi ngờ mắc MERS-CoV có tiền sử đi về từ vùng dịch trong vòng 14 ngày.
Lấy mẫu bệnh phẩm xét nghiệm, ưu tiên lấy bệnh phẩm đường hô hấp gửi Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Và Viện Pasteur tp Hcm để xác định, đồng thời báo về Cục Y tế Bộ Công an.